Thưa quý vị, với hành vi vận chuyển trái phép chất ma túy và tổ chức sử dụng trái phép chất ma túy.
Ba đối tượng Hoàng Văn Hiếu, Trần Văn Quỳnh và Trần Văn Dũng vừa bị công an huyện Thanh Trương.
Tỉnh Nghệ An ra quyết định khởi tố vụ án, khởi tố bị can.
Qua công tác nắm bắt tình hình, công an huyện Thanh Trương đã phát hiện đường dây mua bán vận chuyển ma túy.
Từ Lào về huyện Thanh Trương do đối tượng Hoàng Văn Hiếu cầm đầu.
Hiếu thường thuê người dân bản địa vận chuyển ma túy đi các tỉnh phía Nam tiêu thụ.
Vào ngày 18 tháng 1, tổ công tác bắt quả tăng đối tượng Trần Văn Quỳnh đang vận chuyển 12 viên ma túy tổng hợp.
Thu giữ hai điện thoại di động, một khẩu súng và 12 viên đạn.
Đầu tranh khai thác nhanh, lực lượng công an đã bắt giữ thành công đối tượng Hoàng Văn Hiếu và Trần Văn Dũng.
Chú tại xã Thanh Long, huyện Thanh Trương. Tại cơ quan điều tra, các đối tượng khai nhận về hành vi phạm tội của mình.
Còn tại Hải Phòng, một đối tượng có biểu hiện sử dụng trái phép chân ma túy khi tham gia giao thông đã bị công an thành phố Hải Phòng khống chế thành công.
Cụ thể vào chiều ngày 28 tháng 1 đã xảy ra va chạm giao thông giữa hai xe ô tô đang lưu thông tại khu vực số 19 đường Võ Nguyên Giáp.
Quận Lê Trân, thành phố Hải Phòng.
Sau khi xảy ra va chạm, lái xe ô tô mang biển kiểm soát 15A 75831 cố thủ trong xe có biểu hiện sử dụng trái phép chất ma túy.
Ngay sau khi nhận được tin báo, lực lượng công an thành phố Hải Phòng đã đến hiện trường, buộc lái xe ra ngoài trình diện.
Qua kiểm tra nhanh, lực lượng công an đã thu giữ trong túi áo khoác của lái xe ô tô mang biển kiểm soát 15A 75831.
Có túi ni lông bên trong chứa 29 viên nén màu hồng nhạt và một túi ni lông chứa chất bột màu trắng nghi là ma túy.
Hiện tổ cảnh sát giao thông đã lập hồ sơ vụ việc, bàn giao cho công an quận Lê Trân tiếp tục điều tra làm rõ.
Gây ra vụ trộm cắp với tổng trị giá khoảng 1,5 tỷ đồng, Nguyễn Thành Vũ sinh năm 1999 vừa bị công an huyện Tam Nông, tỉnh Đồng Tháp tạm giữ về hành vi trộm cắp tài sản.
Theo điều tra vào chiều ngày 23 tháng 1, Công an huyện Tam Nông nhận tin báo một người dân ở thị trấn Tràm Chim về việc bị mất trộm 600 triệu đồng và 40.000 đô la Mỹ, tổng trị giá tài sản khoảng 1,5 tỷ đồng.
Sau khi tiếp nhận tin báo, công an huyện nhanh chóng triển khai lực lượng đến hiện trường và tiến hành truy xét các đối tượng nghi vấn trên địa bàn.
Qua đó xác định đối tượng nghi vấn là Nguyễn Thành Vũ.
Đến chiều ngày 25 tháng 1, công an huyện Tam Nông đã bắt giữ Nguyễn Thành Vũ tại xã Hưng Thạnh, huyện Tháp Mười.
Tiến hành kiểm tra, lực lượng công an đã thu giữ hơn 40.000 đô la Mỹ, 900 euro, 1.300 đô la Canada, 350 đô la Úc, gần 900 triệu đồng tiền Việt Nam.
Tổng trị giá tài sản khoảng hơn 1,7 tỷ đồng.
Xe mô tô màu đen nhãn hiệu Vario, hai điện thoại di động nhãn hiệu iPhone, một thẻ ngân hàng ACB tên Nguyễn Thành Vũ và số tiền hơn 16 triệu đồng.
Qua làm việc nhanh, Vũ đã thừa nhận về hành vi trộm cắp tài sản.
Để điều tra về hành vi tụ tập đua xe trái phép và gây dối trật tự công cộng, Công an quận 10 tp Hcm đã khởi tố 4 bị can là Võ Ngọc Thơ quê ở Sóc Trăng.
Võ Thanh Toàn quê ở Thanh Hóa, Vũ Đức Minh Hùng và Quách Phú Khang cùng chú tại.
Thanh đã dùng dao chém bị thương một thuyền viên trên tàu nên bị cơ quan cảnh sát điều tra công an huyện Ba Chi ra quyết định khởi tố để điều tra.
Tuy nhiên, đối tượng đã bỏ trốn khỏi địa phương.
Bằng các biện pháp nghiệp vụ, lực lượng chức năng đã bắt giữ được Ngô Nhật Thanh khi đối tượng đang trốn tại huyện Trần Văn Thời, tỉnh Cà Mau.
Tiếp theo là thông tin về truy nã.